Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Chương trình ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tiếp tục vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Hà Tĩnh, người dân mất đất sản xuất vì sạt lở.
Trong phần tin quốc tế, gần 63 triệu người trên thế giới mắc COVID-19.
Anh Pháp ký thỏa thuận ngăn chặn di cư bất hợp pháp.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Ngày 1 tháng 12 năm 1920, mùng 1 tháng 12 năm 2020, sáng nay Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Văn phòng Chủ tịch nước và Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội thảo khoa học.
Đồng chí Lê Đức Anh với cách mạng Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Tham dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội thảo đã đi sâu nghiên cứu đầy đủ toàn diện hơn về Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong đó tập trung khẳng định và làm sáng tỏ những vấn đề chủ yếu.
Truyền thống đấu tranh cách mạng và yêu nước của nhân dân Thừa Thiên Huế, quê hương của đại tướng.
Quá trình hoạt động cách mạng và những cống hiến xuất sắc của đại tướng đối với cách mạng Việt Nam.
Người con ưu tú của quê hương Thừa Thiên Huế.
Hội thảo là một hoạt động có ý nghĩa chính trị sâu sắc trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 100 năm.
Ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, góp phần giáo dục bồi đắp những giá trị đạo đức.
Truyền thống cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước, đặc biệt là trong thế hệ trẻ.
Thưa quý vị, Đại tướng Lê Đức Anh là nhà lãnh đạo tài năng của Đảng, Nhà nước và quân đội ta.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng và công tác của mình.
Đồng chí đã trải qua những trọng trách lớn với nhiều cống hiến xuất sắc cho đất nước.
Nhưng đồng chí cũng sống rất giản dị và thanh bạch, một lối sống đậm chất bộ đội Cụ Hồ.
Căn nhà công vụ N8 ở số 5 Hoàng Diệu, Ba Đình, Hà Nội.
Nơi Đại tướng Lê Đức Anh sinh hoạt và làm việc từ khi được điều động ra Hà Nội.
Đồ đạc trong nhà từ bàn ghế, giường tủ đến các vật dụng khác đều đã cũ.
Và nếp sinh hoạt hàng ngày của ông cũng giản dị như một người dân bình thường.
Hơn 30 năm gắn bó với gia đình đại tướng.
Trung tá Nguyễn Thị Nga luôn được ông bà dành tình cảm và sự quan tâm như con cháu trong nhà.
Trong câu chuyện về nhà chính trị tầm cỡ, nhà quân sự lớn của Đảng và nhà nước ta.
Đại tá, Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Sơn Đài, nguyên trưởng phòng khoa học quân sự quân khu 7.
Người đã có hơn 10 năm gắn bó giúp việc cho đồng chí Lê Đức Anh, nhắc về ông với cụm từ.
Một con người vô cùng trong sáng và rất sâu sắc.
Luôn đặt lợi ích của tập thể, của nhân dân, của đất nước lên trên lợi ích cá nhân.
Không hề tính toán riêng tư dù rất nhỏ.
Theo tôi được biết là các con của bác Lê Đức Anh là luôn phải tự mình phấn đấu.
Tự mình phấn đấu và nếu có đạt được những cái thành tựu nào trong cái cuộc đời của họ.
Đều do chính cái sự phấn đấu của họ mà thành.
Chứ không phải nương dựa vào cái sự giúp đỡ của Bác.
Suốt đời học tập theo tấm gương, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đại tướng Lê Đức Anh không thích nghi thức mà cần những gì thiết thực để giải quyết công việc hiệu quả.
Với tính cách gần gũi, chân tình, nơi nào ông đến đều tràn đầy tình thân thiết giữa lãnh đạo với người dân.
Con người đại tướng là như vậy.
Đối với cấp dưới, đối với nhân dân, ông luôn đối xử bằng tình cảm yêu thương, trân trọng và gần gũi nhất.
Đó là tình cảm giữa con người.
Với nhau, không phân biệt cao thấp, sang hèn.
Xuất phát từ người lính, rồi thành vị tướng cao cấp trong quân đội.
Rồi là một nguyên thủ quốc gia có tầm nhìn chiến lược sâu sắc.
Ở đồng chí Lê Đức Anh lúc nào cũng toát lên sự giản dị về tác phong.
Sự thanh liêm về nhân cách, sự minh bạch về việc công tư.
Và bản lĩnh trí tuệ về việc.
Cuộc đời ông là một tấm gương cao đẹp về đức hy sinh quên mình.
Tận hiến cho đất nước, cho nhân dân.
Sáng ngày 30 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Tư pháp đã phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Giá trị và thực tiễn vận dụng ở Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự hội thảo.
Các ý kiến tại hội thảo nhìn nhận tư tưởng của Hồ Chí Minh là sự kết tinh vận dụng.
Từ nhiều tiền đề tư tưởng, lý luận khác nhau, kế thừa và phát triển các giá trị truyền thống.
Tốt đẹp của dân tộc, tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Cốt lõi trong tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật là các quan điểm, triết lý chính trị.
Đạo đức và pháp lý về một nhà nước thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, với hệ thống pháp luật hiệu lực hiệu quả.
Xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật và tổ chức thực thi nghiêm minh pháp luật.
Là một trong những nội dung đặc biệt quan trọng trong tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Người cũng để lại những quan điểm chỉ dẫn rất cụ thể về phòng chống tham ô, lãng phí.
Người cho rằng pháp luật và công cụ cần thiết là giữ gìn quyền lợi của nhân dân.
Duy trì trật tự xã hội và phải cố gắng làm cho luật pháp dân chủ ngày càng nhiều hơn, tốt hơn.
Có thể nói đây là những tư tưởng ở tầm nguyên lý.
Chi phối việc xây dựng thiết kế bộ máy nhà nước và hệ thống pháp luật của Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu đề nghị tiếp tục học tập, nghiên cứu để nhận diện đầy đủ, sâu sắc, toàn diện.
Khẳng định giá trị nội dung tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Đánh giá thực tiễn vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật ở Việt Nam.
Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm cho công tác xây dựng, hoàn thiện bộ máy nhà nước.
và hệ thống pháp luật trong điều kiện bối cảnh mới của nước ta.
Tiếp tục vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Nhằm tiếp tục xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Tối ngày 29 tháng 11 tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ trao thưởng Tuổi trẻ sáng tạo toàn quốc năm 2019.
Tới dự và phát biểu có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chúc mừng và biểu dương các tác giả của 37 công trình sản phẩm sáng tạo tiêu biểu.
Được nhận giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước, nhân dân luôn đánh giá cao vai trò.
Sức sáng tạo của tuổi trẻ thanh niên đã cống hiến cho sự phát triển nhanh.
Và bền vững của đất nước.
Qua từng năm, các công trình sáng tạo của thanh niên ngày càng nhiều.
Đa dạng, độc đáo và có tính ứng dụng cao.
Thời gian tới, tổ chức đoàn cần tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn nữa trí tuệ.
Sức trẻ, sức sáng tạo của thanh niên, chủ động phối hợp với các tổ chức cá nhân.
Doanh nghiệp để đưa các phát minh sáng chế ứng dụng vào thực tiễn.
Tiếp tục tạo môi trường tốt nhất để tuổi trẻ giao lưu, học hỏi, khởi nghiệp sáng tạo.
Xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng, đội quân xung kích của cách mạng.
Sáng nay tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức hội thảo khoa học.
Nghệ An 990 năm hình thành và phát triển.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội thảo.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đề nghị thời gian tới.
Cần tiếp tục nghiên cứu toàn diện dựa trên những chứng cứ lịch sử, văn hóa, khảo cổ.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa quá trình hình thành và phát triển của tỉnh Nghệ An.
Khẳng định mạnh mẽ những đóng góp to lớn trong quá trình dựng nước và giữ nước trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từ đó lan tỏa sâu rộng thông điệp về một Nghệ An đoàn kết, sáng tạo, đầy ý chí.
Và khát vọng vươn lên mang quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Hành động quyết liệt để tạo ra những kỳ tích phát triển của Nghệ An trong thời gian tới.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển tỉnh Nghệ An, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng mong muốn tỉnh.
Cần tổ chức thực hiện thật tốt, có hiệu quả các định hướng nhiệm vụ giải pháp.
Mà Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 đã đề ra.
Phần đầu đến năm 2025, Nghệ An trở thành tỉnh khá của khu vực phía Bắc.
Và năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước.
Cũng trong sáng nay, hội nghị triển khai thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp.
An toàn và trật tự do Bộ Ngoại giao tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Thời gian qua, hoạt động di cư trái phép, đưa người di cư trái phép, mua bán người qua biên giới.
Mặc dù giảm đáng kể về số lượng do các biện pháp thắt chặt quản lý biên giới.
Và hạn chế đi lại trong thời kỳ dịch bệnh COVID-19.
Nhưng vẫn diễn ra dưới hình thức tinh vi và phức tạp.
Hội nghị là dịp để đánh giá tình hình di cư của công dân Việt Nam ra nước ngoài.
Trong thời gian qua, công tác quản lý di cư của Việt Nam, đồng thời rà soát kết quả thực hiện.
Triển khai thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự, gọi tắt là thỏa thuận GCM.
Nhằm tháo gỡ những vướng mắc, đề xuất giải pháp với những vấn đề nảy sinh.
Góp phần khắc phục tác động lâu dài của COVID-19 đối với di cư.
Các đại biểu cũng đã có nhiều ý kiến đóng góp trong công tác hoạch định chính sách về di cư quốc tế.
Cũng như nâng cao năng lực quản lý di cư quốc tế của Việt Nam.
Sáng nay ngày 30 tháng 11, lực lượng cứu hộ cứu nạn huyện Lạc Dương và tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục triển khai phương án tìm kiếm hai du khách mất tích do bị lũ cuốn vào chiều ngày 29 tháng 11.
Khi cùng với nhóm du khách 64 người đến từ thành phố Hồ Chí Minh đi du lịch trải nghiệm.
Tuyến leo núi Bi Đốp, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng. Đến khoảng 16.
Giờ 45 phút hôm qua 29 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã giải cứu thành công hai du khách.
Gồm Đỗ Hoàng Dũng sinh năm 1992 và Đặng Quốc Hoài Trinh sinh năm 1987, đều ngụ tại tp Hồ Chí Minh.
Khi họ bám được vào gốc cây giữa dòng nước lũ.
Hai người đang mất tích được xác định là Nguyễn Thị Hà My sinh năm 1989 và Lê Thị Quỳnh Trang sinh năm 1992.
Chúng tôi cũng đã bàn bạc và sẽ tính toán là sẽ đưa lên một cái phương án thật đảm bảo.
Cho an toàn của cái lực lượng để tổ chức tìm kiếm.
Và hiện nay thì hai trường hợp mà chúng ta đưa được vào bờ thì sức khỏe đã ổn định.
Còn hai trường hợp tiếp theo thì chúng tôi tiếp tục là cho làm rõ về cái thông tin nhân thân.
Sáng nay, các lực lượng chức năng của địa phương tiếp tục triển khai các phương án tìm kiếm hai du khách mất tích.
Tại hiện trường, lãnh đạo huyện Lạc Dương cho biết lực lượng cứu hộ hơn 150 người.
Được chia thành các tổ để tìm kiếm nạn nhân tại nhiều đoạn trên suối, kéo dài khoảng 5 km.
Đồng thời sử dụng thêm thiết bị flycam.
Bay dọc suối để hỗ trợ tìm kiếm.
Hiện công tác tìm kiếm hai du khách bị mất tích đang được các lực lượng của huyện Lạc Dương và tỉnh Lâm Đồng triển khai tích cực.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 1 tháng 12, trên các sông từ Quảng Bình đến Ninh Thuận.
Và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp tại các tỉnh trên.
Dự báo từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trên các sông từ Quảng Bình đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông chính ở Quảng Bình, Quảng Trị khả năng ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Các sông ở tỉnh Thừa Thiên Huế và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Nam đến Ninh Thuận có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Các sông nhỏ có khả năng trên mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp, ven sông và các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt cấp 2.
Thưa quý vị, mưa lũ trong thời gian vừa qua đã khiến cho nhiều địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề.
Trái phép. Ngoài ra, Hội Cựu chiến binh các cấp tại huyện Sông Mã thường xuyên phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng tại các xã biên giới để tham gia tuần tra tại các đường mòn lối mở.

Nhiều bang chiến địa quan trọng như Michigan, Georgia, Arizona và Nevada. Theo truyền thông Mỹ, ông Biden hiện nhận được 306 phiếu đại cử tri, vượt qua con số 270 phiếu cần thiết để đắc cử Tổng thống Mỹ, trong khi Tổng thống Donald Trump giành được 232 phiếu. Tính về số phiếu phổ thông, ông Biden cũng vượt trước Tổng thống Trump hơn 6 triệu phiếu. Thưa quý vị, đến sáng nay 30 tháng 11, thế giới đã ghi nhận trên 62,98 triệu người mắc COVID-19, trong đó có hơn 1,46 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Mỹ vẫn là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch COVID-19 với trên 13,7 triệu ca nhiễm và hơn 272.800 trường hợp tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ ghi nhận thêm hơn 94.600 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại tâm dịch COVID-19 lớn thứ hai thế giới, Ấn Độ, tổng số ca nhiễm là trên 9,4 triệu trường hợp.
Trong đó có hơn 137.100 bệnh nhân thiệt mạng.
Ngày 29 tháng 11, Ấn Độ báo cáo 37.600 ca mắc COVID-19 mới.
Trong 24 giờ qua, Brazil xác nhận trên 24.400 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca nhiễm bệnh tại quốc gia này lên hơn 6,3 triệu trường hợp.
Hơn 172.800 bệnh nhân COVID-19 đã tử vong tại Brazil.
Trong khi đó, đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc thông báo có thêm 115 trường hợp mắc COVID-19, mức cao nhất kể từ ngày 1 tháng 8.
Hồng Kông hiện đã đóng cửa các quán bar, câu lạc bộ đêm và các tụ.
hồng kông đã đặt một tổng giải trí lần thứ ba trong năm cho đến ít nhất ngày ba tháng mười hai
3 tháng 12. Anh và Pháp vừa ký một thỏa thuận mới nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp qua eo biển Manche.
Bộ trưởng Nội vụ Anh cho biết với thỏa thuận ngăn chặn di cư bất hợp pháp mới, số lượng sĩ quan tuần tra các bãi biển của Pháp sẽ tăng gấp đôi.
Các thiết bị mới bao gồm máy bay không người lái và radar cũng sẽ được sử dụng.
Năm nay, giới chức Pháp đã ngăn được 5.000 người di cư tìm cách tới Anh.
Hàng trăm người, trong đó có cả trẻ em, đã bị bắt khi đang trên đường tới Anh trên những chiếc xuồng cao su vượt biển.
Nhiều người đã chết trong quá trình di cư nguy hiểm này.
Bộ trưởng Nội vụ Anh cũng cho biết nước Anh đang có kế hoạch thông qua một hệ thống tị nạn mới vào năm sau.
Ngày 29 tháng 11, núi lửa Ili Lewotolok ở miền đông Indonesia đã thức giấc, phun cột tro bụi cao tới 4 km lên bầu trời và khiến cho hàng nghìn người phải sơ tán.
Người phát ngôn cơ quan giảm nhẹ thiên tai Indonesia cho biết.
Gần 2.800 người từ ít nhất 28 ngôi làng đã được sơ tán khỏi sườn núi Ili Lewotolok nằm trên đảo Lembata của tỉnh Đông Nusa Tenggara khi núi lửa bắt đầu phun trào.
Không có người thiệt mạng hoặc bị thương do núi lửa phun trào.
Bộ Giao thông Vận tải Indonesia cho biết nhà chức trách địa phương đã phải ban hành lệnh cảnh báo bay.
Một sân bay tại đây đã bị đóng cửa do tro bụi đổ xuống nhiều khu vực trên đảo.
Núi Ili Lewotolok cao 5.423 m và là một trong ba ngọn núi hiện đang phun trào ở Indonesia, sau núi Merapi trên đảo Java và núi Sinabung trên đảo Sumatra.
Các núi lửa này nằm trong số hơn 120 ngọn núi lửa đang hoạt động ở Indonesia, nơi dễ xảy ra chấn động do vị trí của chúng trên vành đai lửa Thái Bình Dương, một vòng cung của núi lửa và đường đứt gãy xung quanh Thái Bình Dương.
các núi lửa này nằm trong số hơn một trăm hai mươi ngọn núi lửa đang hoạt động ở indonesia sau núi merapi trên đảo himalaya